Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức thường trực theo dõi, tổng hợp diễn biến mưa lũ, đôn đốc, chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương triển khai thực hiện các biện pháp cụ thể ứng phó với mưa lũ, đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo kịp thời những vấn đề vượt thẩm quyền.
Trước tình hình mưa lũ, Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có điện chỉ đạo công tác ứng phó với đợt mưa lũ.
Theo đó, để chủ động đối phó với diễn biến của đợt mưa lũ, Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an đề nghị Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục trưởng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt, Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu.
Phòng cháy chữa cháy các tỉnh, thành phố từ Hà Tĩnh trở ra triển khai các nội dung sau. Thực hiện nghiêm túc công điện số 12 CDTVK của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và chỉ đạo của chính quyền địa phương về đối phó với mưa lũ, thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ninh duy trì lực lượng, phương tiện, tiếp tục tham gia cứu hộ cứu nạn, đảm bảo an toàn giao thông và giúp dân khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua.
Kiên quyết di rời dân ở những vùng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, các lán trại công nhân ven sườn núi, vùng ven sông suối.
Lực lượng cảnh sát giao thông có biện pháp cảnh báo và hướng dẫn giao thông, bố trí lực lượng thường trực điều tiết giao thông tại các đoạn đường có nguy cơ ngập lụt, tràn, ngầm qua suối, bến đò ngang.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy sẵn sàng phương tiện cứu nạn cứu hộ để ứng phó kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẵn sàng lực lượng, phương tiện, kịp thời hỗ trợ các địa phương khi có yêu cầu.
Công an các đơn vị, địa phương chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm, nước uống, thuốc men, nhu yếu phẩm cần thiết, đặc biệt tại những nơi có khả năng bị lũ chia cắt, cô lập.
Thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Thường trực Ban Chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, mưa vừa đến mưa to vẫn đang tiếp diễn ở khu vực Bắc Bộ.
Mưa kéo dài đã khiến mực nước trên các sông dâng cao, phổ biến trên mức báo động 1.
Dự báo trong đêm nay mùng 2 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to diện rộng.
Trên vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động.
Trong đêm nay, lũ trên các sông Thương, Lục Nam, Kỳ Cùng và sông Thao tiếp tục lên.
Mực nước trên sông Lục Nam tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, trên sông Thương tại Phủ Lạng Thương, tỉnh Bắc Giang có khả năng lên mức báo động 2, 5,3 m.
Trong khi đó, lũ quét, sạt lở đất vẫn có nguy cơ cao xảy ra tại các tỉnh vùng núi phía Bắc như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Nguy cơ ngập úng ở các vùng trũng thấp ven sông suối, ngập lụt đô thị, đặc biệt là Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Bắc Giang, Yên Bái và Lạng Sơn.
Diễn biến về đợt mưa còn rất phức tạp.
Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, mưa lũ các tỉnh Bắc Bộ đã làm 3 người chết, trong đó Điện Biên 2 người, Sơn La 1 người và 6 người bị thương, Điện Biên 4 người và Lào Cai 2 người.
Trong khi đó, tình hình mưa lũ vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Các địa phương đang tích cực di rời dân đến nơi an toàn và tập trung mọi lực lượng ứng phó với diễn biến của mưa lũ.
Tại Lai Châu, sau 2 ngày mưa lớn kéo dài, làm đất đá sạt lở, vùi lấp gây thiệt mạng hai người.
Ngày hôm nay ngày 2 tháng 8, mưa lũ tiếp tục gây thiệt hại về tài sản của nhân dân và các công trình công cộng trên địa bàn Lai Châu.
Tại huyện Mường Tè, mưa lớn tiếp tục làm một số diện tích ruộng, hoa màu dọc suối Nậm Bum bị cuốn trôi.
Sạt lở đất cũng làm đứt gãy khoảng 150 mét kè cải tạo cánh đồng Bum Nưa.
Một số công trình thủy lợi bị hư hỏng như thủy lợi Sò Ló xã Bum Tở, thủy lợi Nà Pom xã Bum Nưa.
Mưa lớn gây sạt lở đất ảnh hưởng đến hai hộ phải di rời khẩn cấp ở thị trấn Mường Tè.
Sạt lở đất chảy tràn vào bản, ảnh hưởng đến một số hộ dân tại bản Bắc Pạ, xã Vàng San.
Trước diễn biến phức tạp của đợt mưa lũ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo các địa phương tăng cường kiểm tra các hồ đập, vận động tuyên truyền người dân không ngủ tại lán nương trong thời gian này và sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Còn tại Sơn La, tại km 258+700 quốc lộ 6 thuộc khu vực đèo Triềng Đông, huyện Yên Châu, hàng trăm mét khối đất đá đã đổ sập xuống đường, gây ách tắc giao thông.
Với đoạn dài đất đá tràn xuống khoảng 200 mét.
Với khối lượng khoảng 400 đến 500 mét khối. Huyện Yên Châu đã thành lập đoàn kiểm tra lên địa điểm bị sạt lở để xử lý.
Bước đầu đã phân luồng giao thông tại hai điểm của ngã ba Cò Nòi với khu vực của địa bàn huyện Yên Châu để đảm bảo giao thông, giải phóng các loại xe.
Tình trạng mưa to cũng đã làm cho mực nước trên các dòng sông, suối trên địa bàn tỉnh Sơn La dâng cao, đặc biệt là tại huyện Sông Mã, mực nước lũ đã dâng lên báo động cấp độ 2, khiến cho giao thông trên địa bàn huyện đang bị tê liệt.
Thì Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn của huyện và Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn triển khai đồng bộ các giải pháp để ứng phó với lại cái biến đổi của môi trường và khắc phục phòng chống lũ bão.
Riêng đối với cầu tràn Nà Hin, Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo các giải pháp để khắc phục đảm bảo giao thông tạm thời cho bà con, bố trí các phương án ví dụ như là cầu tạm và áo phao cứu trợ và phao cứu sinh để hỗ trợ cho đồng bào đi qua đoạn suối này.
Trong lúc này tại tỉnh Bắc Giang, mưa vừa mưa to vẫn đang diễn ra, nguy cơ ngập lụt, sạt lở đất, lũ quét đang là mối lo ngại của người dân địa phương.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bắc Giang, mực nước sông Thượng tại Phủ Lạng Thương là 4,78 m, cao hơn báo động số 1 là 0,48 m.
Do mưa lớn mấy ngày qua, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra một số sự cố về đê điều. Sự cố lún tụt kè Chùa Sòi, đê Hữu Thương, thành phố Bắc Giang đang tiếp tục lún sụt.
Mưa lũ những ngày qua đã gây thiệt hại cho người dân địa phương, hàng trăm hecta hoa màu và hàng chục ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Tỉnh Bắc Giang đã huy động hết công suất 160 tổ máy của các trạm bơm để bơm tiêu chống ngập.
Còn tại Điện Biên, tình hình ngập úng, sạt lở vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp tại nhiều địa bàn dân cư.
Các tuyến quốc lộ trên địa bàn tỉnh Điện Biên cũng đã bị sạt lở nghiêm trọng, một xe tải lớn đã bị lật xuống vực, gây ách tắc giao thông trong nhiều giờ đồng hồ.
Tại các phường trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ, nhiều tổ dân phố bị ngập úng, có hộ bị ngập vào nền nhà cao gần 1 mét.
Do không dự đoán được tình hình lại xảy ra trong đêm khuya nên hầu hết các hộ không chủ động được việc thu dọn đồ đạc để tránh ngập.
Nên đã bị hư hỏng nhiều đồ dùng sinh hoạt trong gia đình, gây ô nhiễm môi trường và nguy cơ bùng phát dịch bệnh. Chỉ trong vòng khoảng 30 phút thì bắt đầu đã tràn vào các nhà dân rồi. Khi mà ngập lụt thì như vậy là bị ô nhiễm, nguồn nước ô nhiễm và chúng tôi cho rằng là có khả năng là gây ra những nhiều cái mầm bệnh.
Tại các phường Nong Bua, Thanh Trường, mưa lũ đã gây ngập úng, vùi lấp gần 10 hecta lúa, hơn 3 hecta ao thả cá, sạt lở hơn 100 mét bờ sông Nậm Rốm.
Ba hộ dân nằm trong vùng nguy cơ bị sạt lở cao đã phải di rời gấp đến nơi an toàn ngay trong đêm.
Ngay trong khi mưa lũ xảy ra, Ban chỉ huy phòng chống lụt bão, giảm nhẹ thiên tai.
Và cứu hộ cứu nạn thành phố Điện Biên Phủ đã đến các điểm sung yếu kiểm tra tình hình.
Và chỉ đạo các địa phương triển khai phương án phòng chống, giúp các hộ gia đình bị ngập úng khắc phục hậu quả thiệt hại.
Đối với công tác khắc phục thì trước mắt là sẽ bằng cái quỹ lũ bão thì hỗ trợ tạm thời cho bà con những trường hợp mà bị thiệt hại về tài sản.
Ở đây thì cũng rất may là không có thiệt hại về người, chủ yếu là tài sản.
Rồi là đảm bảo cái vệ sinh môi trường, sẽ giao cho công ty vệ sinh môi trường.
Rồi là các xã phường sẽ tập trung dọn dẹp vệ sinh và khơi thông các hệ thống thoát nước để đảm bảo làm sao thoát cho nó tốt và tránh cái việc ngập úng cục bộ.
Trong ngày hôm nay, tại các tuyến quốc lộ 4H, 12 và quốc lộ 6, ước tính hơn 55.000 mét khối đất đá tràn xuống lòng đường.
Tại km 121+570 quốc lộ 12, xe tải biển kiểm soát 26C 03177 chở ngô đã bị lật xuống ta luy âm.
Tại tuyến quốc lộ 6, đoạn thuộc địa phận.
Xã Pa Ham, huyện Mường Trà, mưa lũ đã làm mất phần nền đường và giao thông bị tê liệt hoàn toàn.
Sau một thời gian nỗ lực khắc phục, tuyến quốc lộ 4H, quốc lộ 12 đã cơ bản thông tuyến.
Riêng quốc lộ 6 dự kiến đến chiều ngày 3 tháng 8 mới cơ bản thông tuyến.
Tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh Điện Biên đến chiều nay đã giảm, nhưng theo dự báo, mưa lớn vẫn có thể tái diễn và kéo dài trên diện rộng.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão, giảm nhẹ thiên tai và cứu hộ cứu nạn tỉnh Điện Biên đã triển khai các phương án phòng chống.
Và cảnh báo các hộ dân nằm trong vùng thường xuyên bị ngập lụt cần chủ động đề phòng trong mọi tình huống nhằm tránh thiệt hại về người và tài sản.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Khoảng 14 h 30 phút chiều nay ngày 2 tháng 8, dãy kiosk trong chợ nông sản Thủ Đức, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra một vụ cháy khiến 7 kiosk cùng nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên lửa bùng phát từ kiosk 43 và 44 trong khu chợ C thuộc khu tổ hợp nông sản Thủ Đức.
Nhiều tiểu thương, người dân và lực lượng chữa cháy của chợ liền huy động thiết bị chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng không được.
Ngọn lửa lúc này bắt đầu lan sang các kiosk bên cạnh.
Tổng cộng có 7 kiosk dãy số từ 40 đến 46 bị cháy.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 9 điều 3 xe chuyên dụng cùng 30 cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường.
Do thời gian này không còn các hoạt động buôn bán nên không có thương vong về người.
Tuy nhiên, nhiều hàng hóa sổ sách trong 7 kiosk trên đã bị thiêu rụi.
Hiện trường sau đó đã được bàn giao cho công an và các lực lượng chức năng phong tỏa, điều tra nguyên nhân, thống kê thiệt hại.
Còn tại Quảng Ngãi, hôm nay Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh cho biết vừa bắt vụ vận chuyển 125 kg thuốc nổ từ Quảng Bình về Quảng Ngãi tiêu thụ.
Trước đó ngày 1 tháng 8, trên đoạn quốc lộ.
1A thuộc xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, lực lượng phòng an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp phòng cảnh sát giao thông và một số đơn vị nghiệp vụ khác.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Vương, 30 tuổi, ngụ thôn An Hải, xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, sử dụng ô tô hiệu Innova vận chuyển trái phép 125 kg thuốc nổ.
Gồm 4 bao, mỗi bao 30 kg và một bao 5 kg, gần 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.

Triệu và mang bán kiếm lời. Tuy nhiên, trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng công.

một a thuộc xã bình nguyên huyện bình sơn tỉnh quảng ngãi lực lượng phòng cảnh sát giao thông và một số đơn vị nghiệp vụ khác đã bắt quả tàng đối tượng gần hai mươi triệu đồng gần hai mươi triệu đồng gần hai mươi triệu đồng gần hai mươi triệu đồng
một a thuộc xã bình nguyên huyện bình sơn tỉnh quảng ngãi lực lượng phòng cảnh sát giao thông và một số đơn vị nghiệp vụ khác đã bắt quả tàng đối tượng gần hai mươi triệu đồng gần hai mươi triệu đồng gần hai mươi triệu đồng gần hai mươi triệu đồng